Cũng có một cái sự hỗ trợ.
Bởi vì là mừng là đây một cái sự kiện rất là quan trọng trong đời người ta.
Đời người thì chỉ có một lần.
Vì vậy cho nên là người ta phải tổ chức rất là tốn kém.
Mua sắm rất là nhiều thứ.
Và những người bình thường thì phải chuẩn bị một thời gian khá dài.
Để có một đủ cái kinh phí để tổ chức đám cưới.
Vì vậy cho nên là cái phong bì của mình và của nhiều người khác.
Thì góp phần hỗ trợ giúp đỡ người ta để người ta tổ chức tốt trong cái sự kiện này.
Có nhiều người tỏ ra rất là khó chịu khi mà cái phong bì mừng cưới mình.
Nó không được bằng như là cái phong bì mừng cưới trước đây.
Mình đã từng đi đám cưới của người ta.
Thì cô suy nghĩ như thế nào?
Tôi nghĩ cái sự tính toán đấy hơi buồn cười.
Bởi vì nếu như mà cái sự ghi nhớ như thế.
Cái sự mà so sánh như thế làm cho cuộc sống quá nặng nề và quá nghiêng về vật chất.
Tôi nghĩ là chúng ta đến với nhau là mang lại cái niềm vui, cái tinh thần là quan trọng.
Còn nếu như mà tính toán thì.
Nó thuộc vào kinh doanh hoặc là ở những cái thời điểm khác.
Chứ không phải là trong những cái lễ mà long trọng và vui vẻ như vậy.
Tôi đã từng chứng kiến một vị khách khi mà đi tham dự đám cưới á.
Thì họ tỏ ý không hài lòng với lại cái cách mà gia chủ đã đãi tiệc cưới.
Chính vì thế cho nên là họ mới bớt lại cái tiền phong bì mừng đám cưới.
Vì họ cho rằng là cái giá trị của cái phong bì mừng đám cưới.
Nó phải tương xứng với lại cái bữa tiệc mà họ đi dự.
Thì cô suy nghĩ về vấn đề này như thế nào ạ?
Tôi nghĩ là những người đấy cũng hơi tính toán.
Và mà nếu mà cuộc đời lúc nào cũng tính toán thì mệt mỏi lắm.
Chúng ta đến những cái sự kiện quan trọng và có ý nghĩa như thế.
Thì chủ yếu là tinh thần.
Và chúng ta đến để mang lại niềm vui, chia sẻ niềm vui với gia chủ.
Chứ không phải vì miếng ăn.
Vì vậy cho nên là không nên tính toán trong cái chuyện đấy.
Mà chúng ta cũng nên nhìn lại những cái chuẩn mực.
Và nhìn lại những cái phong tục tập quán đẹp.
Chúng ta không cấm những người thương mại hóa.
Nhưng mà chúng ta cũng không nên làm theo họ.
Tôi nghĩ là mình cũng có cân nhắc.
Nhưng mà cũng không quá.
Coi trọng về chuyện nhà người ta giàu nghèo.
Hay là người ta tổ chức hoành tráng quá.
Mà bởi vì là mình đến đây không phải vì miếng ăn.
Mình đến đây là vì vui vẻ.
Vì mình muốn chúc mừng người ta.
Và để đem lên thêm niềm vui cho người ta.
Cho nên là tôi không quá coi trọng là bữa tiệc người ta tổ chức như thế nào.
Có người quan niệm rằng đời người chỉ có một lần tổ chức đám cưới thôi.
Cho nên là phải tổ chức sao cho nở mày nở mặt.
Cho bạn bè họ hàng nhìn vào.
Để không phải là xấu hổ với người ta.
Cho nên là phải tổ chức cho thật là hoành tráng.
Mặc dù là điều kiện kinh tế thì đôi khi là cũng không phải là dư dả gì.
Chính vì thế cho nên là nợ nần nó cũng chồng chất lên.
Cuộc sống nó không hạnh phúc thì cô suy nghĩ như thế nào?
Các bạn trẻ thì nói chung là cũng có tính sĩ diện cao.
Và cũng muốn là tổ chức hoành tráng.
Nhưng mà mọi người nên hiểu cái hoàn cảnh kinh tế của mình.
Và không nên quá đua đòi.
Nên biết cái khả năng của mình.
Và tổ chức đám cưới làm sao mà trang trọng.
Ấm cúng giản dị.
Và làm sao mà cái ngày cưới là một cái kỷ niệm đẹp.
Để nó đánh dấu một cái mốc hạnh phúc của mình.
Và đừng ảnh hưởng đến cái đời sống kinh tế của gia đình sau này.
Thì tôi nghĩ là nên làm như vậy.
Nếu như mà chúng ta tổ chức không tốt.
Nếu như mà trong hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Mà người ta tổ chức đơn giản.
Vẫn trang trọng nhưng đơn giản.
Thì nếu như có ai đó có cười.
Thì người ta cũng chỉ cười dăm ba bữa một vài tháng.
Chứ không ai cười cả cuộc đời.
Nhưng mà nếu như chúng ta tổ chức quá sức.
Thì đem lại khó khăn và ảnh hưởng đến hạnh phúc.
Có thể là cả cuộc đời.
Thế thì cô quan niệm một đám cưới, một buổi tiệc cưới.
Thì nên được tổ chức như thế nào?
Mình dựa vào những cái yếu tố nào để mà tổ chức?
Để cho cái ngày vui thật là trọn vẹn.
Nhưng mà là cũng vừa lòng cho họ hàng hai bên.
Rõ ràng là đám cưới là một cái dấu mốc rất là quan trọng.
Một sự kiện rất là quan trọng.
Ngày xưa thì các cụ thường nói là.
Có ba sự kiện trong đời con người.
Đấy là người đàn ông ấy.
Là tẩu trâu, cưới vợ và làm nhà.
Thì ngày nay cái việc cưới vợ.
Cũng vẫn quan trọng như vậy.
Tuy nhiên thì thiên hạ có câu là.
Ba chê cưới trách.
Không ai làm hài lòng được tất cả mọi người cả.
Cho nên là hãy sống như chính mình.
Tức là mình cảm thấy như thế nào.
Mình hài lòng, mình hạnh phúc.
Và mình thoải mái là tốt nhất.
Tất nhiên là mình cũng nên theo những cái chuẩn mực chung.
Của cái địa phương đấy.
Và chuẩn mực chung của xã hội.
Cũng không nên coi thường, không nên làm.
Quá xuề xòa.
Nhưng mà nó ở mức vừa phải.
Nó giản dị nhưng mà vẫn ấm cúng và trang trọng.
Vâng, cảm ơn cô về những chia sẻ vừa rồi.
Cảm ơn cô vì đã tham dự chương trình ngày hôm nay.
Nếu có thể tổ chức đám cưới.
Thì mình sẽ làm sao cho nó đơn giản.
Nó đơn giản nhất và ít tốn chi phí.
Tức là mời những người thân thiết thôi.
Tùy theo khả năng của hai bên.
Họ nhà giai, nhà gái.
Họ làm việc với nhau.
Trong những cái cuộc ấy.
Là nó thể hiện cái tình cảm.
Với nhau chứ không nhất thiết là.
Để phô trương.
Đấy nó mới là tình cảm bề sâu.
Ngày cưới là ngày mang ý nghĩa.
Vui tươi, điều quan trọng là.
Hai vợ chồng sống với nhau hạnh phúc lâu bền.
Cả khách mời lẫn gia đình.
Tổ chức cưới đừng nên coi trọng hóa.
Vấn đề phong bì hay là quà cưới.
Cân nhắc để tổ chức.
Buổi tiệc cưới hợp lý.
Phù hợp với hoàn cảnh của gia đình mình.
Những toàn tính.
Cân đo vật chất khi mừng cưới.
Không chỉ làm ảnh hưởng đến.
Giá trị tốt đẹp của ngày vui trọng đại.
Mà còn làm giảm đi giá trị.
Của chính bản thân mình.
những thông tin

kinh tế chung cung thức
kiện với gia đình với
một người tổ chức
chung cung thức